Và có rất nhiều các độc giả khác cũng có những quan tâm đến với một sản phẩm cũng như là công nghệ rất là mới, khái niệm mới này, đó là sản xuất thuốc nhỏ mắt với công nghệ kín, hoàn toàn kín ạ.
Và câu hỏi tiếp theo xin được gửi đến anh Quốc Anh, đó là tôi ra hiệu thuốc mua sản phẩm thuốc nhỏ mắt của Traphaco thì thấy không có sẵn lỗ nhỏ giọt.
Tôi đã được người bán thuốc hướng dẫn qua cách dùng nhưng thấy vặn ra vặn vào hơi khó khăn, chưa hiểu rõ lắm.
Xin phép được mời công ty cho chúng tôi biết cách sử dụng đúng nhất ạ. Vâng.
Xin được trả lời câu hỏi của quý độc giả như sau.
Về cách sử dụng đúng của sản phẩm thuốc nhỏ mắt theo công nghệ kín thì công ty đã in rất là rõ ràng ở trên bao bì vỏ hộp rồi.
Và tôi cũng xin phép được hướng dẫn lại về cách sử dụng đúng của sản phẩm theo công nghệ kín ạ.
Nó sẽ gồm 3 bước sử dụng rất là đơn giản.
Bước đầu tiên chúng ta sẽ xoay vặn nắp đến mức tối đa để tạo thành lỗ nhỏ giọt.
Khi đó thì kim tạo lỗ ở trên cái nắp sẽ đi xuống và tạo thành lỗ nhỏ giọt với kích thước vừa đủ để nhỏ thuốc.
Bước thứ hai, chúng ta sẽ vặn nắp ra và sử dụng thuốc bình thường.
Và bước 3 là sau mỗi lần sử dụng thì người tiêu dùng lại vặn chặt nắp để đảm bảo tính kín và độ vô trùng của sản phẩm.
Có thể là bởi vì những lần đầu tiên người tiêu dùng sử dụng còn chưa quen.
Nhưng với những lần sử dụng tiếp theo thì sẽ thấy rằng là cách sử dụng này không hề phức tạp.
Xin.
Cảm ơn những chia sẻ vô cùng hữu ích đến từ dược sĩ Quốc Anh.
Những thao tác hoàn toàn rất là đơn giản, đúng không quý vị?
Và có lẽ rằng với những lợi ích từ công nghệ kín, hoàn toàn kín này thì quý vị hãy thay đổi thói quen sử dụng các sản phẩm như vậy để đảm bảo sức khỏe cho gia đình của mình.